Chị Minh Hương thân mến, ngày hôm nay khi mà đi ra đường đi làm thì tôi đã cảm thấy thời tiết khá là oi bức rồi.
Không biết là thời tiết Hà Nội cũng như toàn miền Bắc hôm nay có điều gì đáng lưu ý?
Vâng, anh Trung Kiên và quý vị khán giả thân mến.
Ngày hôm nay thì thủ đô Hà Nội chúng ta sẽ được dự báo sẽ là một ngày rất nắng.
Thậm chí có những nơi nắng nóng.
Không chỉ vậy, nắng nóng sẽ còn gia tăng trên diện rộng đến toàn miền Bắc và các tỉnh miền Trung.
Nhiệt độ toàn khu vực được dự báo sẽ rơi vào khoảng từ 36 đến 37 độ C.
Và có nơi sẽ trên 37 độ C.
Và đợt nắng nóng này dự báo sẽ còn kéo dài đến đầu tuần sau.
Vì vậy quý vị cần có những biện pháp chống nắng khi ra ngoài.
Để có thể bảo vệ sức khỏe và tránh những hoạt động ngoài trời nếu như không thực sự cần thiết.
Dự báo thời tiết tại Nam Bộ thì trong hôm nay sẽ có nhiều nắng từ sáng sớm.
Tuy nhiên là do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ.
Nên có thể sẽ xuất hiện mưa rào và dông vào chiều tối.
Nên quý vị cần chuẩn bị sẵn ô, áo mưa phòng khi xuất hiện những cơn mưa bất chợt.
Cũng như là có những cái biện pháp tránh trú an toàn.
Và dự báo thì chỉ số tia UV của thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay sẽ ở mức cao.
Đặc biệt là trong khoảng từ 9 đến 12 giờ.
Nên quý vị cần bảo vệ sức khỏe nếu ra ngoài trong khoảng thời gian này.
Nhiệt độ Nam Bộ cao nhất trong ngày hôm nay được dự báo sẽ rơi vào khoảng 35.
Đến 37 độ C. Vâng ạ, và thông tin chi tiết về nhiệt độ của các vùng.
Thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại